Sau một thời gian căng thẳng vì dịch bệnh, nhiều người chọn về quê hoặc di chuyển đến những địa điểm du lịch xung quanh thủ đô để nghỉ ngơi.
Trước kỳ nghỉ lễ, nhiều tuyến đường ở Hà Nội ùn tắc, nhất là những khu vực cửa ngõ thành phố.
Từ 17 h ngày 8 tháng 4, tại đường Giải Phóng đoạn khu vực gần bến xe nước ngầm thành phố Hà Nội.
Mật độ giao thông ngày càng cao, các phương tiện ken đặt trên đường.
Sau giờ làm, người dân ùn ùn đổ ra đường để về quê nghỉ lễ và đi du lịch nên tuyến đường này ùn tắc sớm hơn thường ngày.
Nhiều người bất chấp nguy hiểm đi ngược chiều khiến tuyến đường càng tắc nghẽn nghiêm trọng.
Chỉ huy đội cảnh sát giao thông số 6 phòng cảnh sát giao thông công an tp Hà Nội cho biết.
Từ 15 giờ lượng xe cộ bắt đầu gia tăng, nhiều tuyến đường xuất hiện tình trạng ung ứ.
Nhất là khu vực đường vành đai 3 đoạn trước bến xe Mỹ Đình.
Đoạn ra đại lộ Thăng Long.
Chỉ huy đội cảnh sát giao thông số 6 cho biết, để đảm bảo an toàn giao thông tránh ủng tắc.
Từ 13 h ngày 8 tháng 4, đơn vị đã tăng cường quân số trực, hướng dẫn giao thông tại các tuyến cửa ngõ.
Các tuyến có giao thông phức tạp.
Dự kiến sau 18 h ngày 8 tháng 4 và sáng ngày 9 tháng 4, người dân về quê sẽ đông hơn.
Đường Nguyễn Trãi hướng về ngã tư Sở chật như nêm trong chiều ngày 8 tháng 4.
Xe máy chở lĩnh kỉnh đồ đạc chặn phía trước, đèo phía sau tiến ra cửa ngõ thủ đô.
Tại các bến xe Mỹ Đình, Giáp Bát, nước ngầm, v v không xảy ra tình trạng chen lấn mua vé.
Nhưng số lượng khách cũng tăng hơn so với các kỳ nghỉ lễ trước đó.
Hành khách chủ yếu là các bạn sinh viên tranh thủ về quê thăm gia đình.
Anh Tuân, chủ xe tuyến Nam Định Hà Nội nói, dịch bệnh Covid-19 được kiểm soát, mở cửa du lịch.
Nhưng những nhà xe như chúng tôi vẫn khá ế ẩm.
Hy vọng dịp lễ 30 tháng 4 1 tháng 5 sắp tới sẽ khởi sắc hơn.
Thưa quý vị, dịp lễ giỗ tổ Hùng Vương năm nay rơi vào cuối tuần.
Nên nhiều gia đình tranh thủ về quê và đi du lịch.
Mặc dù dịch bệnh đang dần được kiểm soát, tuy nhiên người dân vẫn cần thận trọng.
Và tránh lơ là những biện pháp phòng dịch cần thiết để tránh lặp lại làn sóng dịch sau kỳ nghỉ lễ.